Tuyến đường sắt Hà Nội Quang Triều, có lẽ đây là một yếu tố quan trọng giúp thành phố Sông Công được đánh giá có nhiều tiềm năng về bất động sản những năm gần đây.
Giá trị bất động sản thì nó phụ thuộc vào cái vị trí. Thì cái Hồng Vũ của tôi đang phân phối đây thì nó đạt được cái vị trí.
Vị trí này là vị trí lõi của trung tâm, tức là bao quanh cái khu trung tâm hành chính của thành phố Sông Công.
Cái đấy là cái mà thu hút các nhà đầu tư hướng đến rất nhiều.
Bởi vì cái lợi nhuận mà cái phát sinh lợi nhuận ở cái vị trí này nó rất cao.
Với những người dân đã sinh sống lâu năm tại thành phố Sông Công.
Thì dường như sự xuất hiện của những dự án bất động sản lớn với quy mô hàng nghìn tỷ đồng.
Rộng hàng chục hecta chính là điều giúp đời sống được cải thiện, giá bất động sản có phần tăng cao.

thì dường như sự xuất hiện của những dự án bất động sản lớn với quy mô hàng nghìn tỷ đồng

Bỏ vốn thực hiện các dự án bất động sản quy mô có thể kể đến như khu đô thị Hồng Vũ Sông Công.
Với quy mô khoảng 54 ha, khu đô thị Cô Si, khu đô thị Vạn Phúc và nhiều khu đô thị khác.
Có thể thấy, chính nguồn cung và nguồn cầu tăng mạnh đã giúp cho thị trường bất động sản.
Tại Sông Công, Thái Nguyên ngày càng sôi động và nóng lên theo từng ngày.
Trở thành điểm sáng không chỉ tại bất động sản Thái Nguyên mà còn cả khu vực phía Bắc.
Thưa quý vị, giá trị bất động sản luôn chịu sự tác động.
Bởi nhiều yếu tố, trong đó có hạ tầng giao thông.
Trên thực tế, nhiều khu vực dù mới chỉ được đầu tư về hạ tầng.
Thì giá trị bất động sản đã tăng lên gấp 3, thậm chí gấp 4 lần.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên tại địa bàn huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Thời gian qua, những khu vực trước đây đã tạo được làn sóng đầu tư.
Thì hiện nay lại đang có dấu hiệu chững lại.
Trong khi đó, tình trạng quá tải nội đô đã giúp cho bất động sản vùng ven Hà Nội.
Dần tạo nên sức hút lớn.
Như tôi được biết thì tại các dự án đất nền vùng ven Hà Nội.
Từ cuối năm 2017 đến nay thì lượng giao dịch thì rất là tốt.
Ví dụ như các dự án đất nền vùng ven như là Tiana Đồng Văn, Tiana Hưng Yên.
Hoặc là TMS Phúc Yên thì đều tăng trưởng sự giao dịch.
Hiện nay thì thị trường căn hộ ở tại Hà Nội thì đang bão hòa rồi.
Các nhà đầu tư hiện nay là đang.
Đang theo xu hướng là đi tới các vùng đất mới.
Chị Phạm Thị Uyên là một người đang sinh sống tại khu vực trung tâm thành phố Hà Nội.
Chị đã tham gia đầu tư vào lĩnh vực bất động sản.
Và đã thành công ở nhiều dự án đất nền tại các khu vực khác.
Hiện tại, sau khi nghiên cứu về tiềm năng phát triển của huyện Phú Xuyên.
Chị đã quyết định đầu tư vài lô đất nền tại đây.
Đối với những nhà mà đầu tư như chúng tôi ấy.
Thì cái tính pháp lý nó là một cái điều quan trọng nhất.
Cái thứ hai nữa là cái cơ sở hạ tầng.
Cái thứ ba nữa là cái yếu tố lợi nhuận.
Bọn tôi là dân kinh doanh mà nên là cái tính lợi nhuận của chúng tôi rất là cao.
Và kỳ vọng là với những cái đầu tư ban đầu như thế này.
Thì chúng tôi sẽ đạt được cái hiệu quả từ 200 đến 300%.
Còn đối với ông Thi, một người dân sinh sống trên địa bàn huyện Phú Xuyên.
Ông cũng thấy rõ được sự gia tăng giá trị bất động sản trong thời gian vừa qua.
Bây giờ nếu như mà nói về tăng thì bây giờ phải tăng đến gấp 3, gấp 4 lần rồi.
Là vì ngày xưa ở.
Ngoài đường mặt đường một kia là cũng chỉ có tầm cỡ độ khoảng 700-800 đến 1 tỷ thôi.
Nhưng mà từ khi mà công nghiệp về đây là cứ mỗi năm một khác, mỗi năm một khác.
Hiện nay đến bây giờ là bây giờ trên kia bây giờ là phải hơn 3 tỷ, gần 4 tỷ mới được xuất đất rồi.
Với vị trí cách trung tâm Hà Nội khoảng 35 km và có hệ thống đường giao thông kết nối thuận tiện.
Huyện Phú Xuyên có chức năng là một trong 5 khu đô thị vệ tinh của Hà Nội.
Nơi đây được dự báo sẽ sớm trở nên sầm uất khi khu công nghiệp Nam Hà Nội đi vào hoạt động.
Đây chính là một trong những lý do khiến các nhà đầu tư thứ cấp đang quan tâm đến bất động sản khu vực này.
Thưa quý vị, khi phân khúc trung cư đang dần dư thừa nguồn cung.
Nhiều nhà đầu tư thứ cấp đang quay sang phân khúc truyền thống là đất nền.
Vậy đâu là khu vực đang thu hút các nhà đầu tư?
Yếu tố nào khiến họ quan tâm khi tiếp cận các dự án?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Một dự án khác nằm ngay cạnh khu công nghiệp, giao thông kết nối thuận tiện với khu vực trung tâm Hà Nội.
Đặc biệt mức đầu tư hiện tại đang thấp và có thể chỉ trong vài tháng tới.
Giá trị bất động sản sẽ tăng lên gấp nhiều lần.
Đây là lý do khiến anh Bùi Ngọc Sơn xuống tiền tại dự án này.
Mình thì đầu tư vào các cái lô ở trong để ưu tiên được cái giá nó sẽ rẻ trước.
Và sau này đợi cái khu công nghiệp đi hoạt động thì là mình sẽ bung ra mình bán.
Thưa quý vị, phía trước mặt tôi đó là đường.
Quốc lộ 1A và phía sau lưng tôi đó là đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Và như dự án tôi đang đứng nằm ở giữa hai trục đường quan trọng nhất ở khu vực phía Nam thành phố Hà Nội.
Và có lẽ đây là một trong những yếu tố quan trọng quyết định đến giá trị bất động sản ở khu vực này.
Và tiềm năng tăng giá của nó trong tương lai.
Theo các chuyên viên môi giới bất động sản.
Vài năm trở lại đây, nhiều nhà đầu tư thứ cấp đang có xu hướng chuyển dịch trong hoạt động đầu tư của mình.
Như tôi nhìn nhận chung của cả thị trường thì trước đây khoảng độ 2-3 năm.
Đầu tư có thể sẵn sàng ôm cả sàn chung cư hay là mua một vài căn chung cư bởi cái tiềm năng tăng giá cao.
Nhưng mà tại thời điểm hiện tại thì chung cư ở mức giá đã khá ổn định rồi.
Và người ta đã chuyển sang đầu tư đất nền.
Và đây là một cái phân khúc hiện tại là tiềm năng rất là lớn để nhà đầu tư có thể đầu tư lướt sóng.
Chính vì thế mà những khu mà đất nền vùng ven mà đưa ra thị trường.
Thì tạo nên một cái sức hút rất là lớn đối với nhà đầu tư.
Bất động sản của Hà Nội bây giờ nó cũng khá là nhiều.
Và cái thị trường nó quá là nhiều.
Người dân người ta.
Bây giờ dần dần xu hướng quan tâm đến các tỉnh, tỉnh thành, tỉnh lẻ.
Ví dụ như là bây giờ như ở Bắc Ninh này, Bắc Giang hay Hải Dương.
Và bây giờ chính đây cũng là ở Thái Nguyên.
Thì cái thị trường bất động sản ở các tỉnh lẻ.
Đang có xu hướng tăng lên và khá là sôi động.
Để cho các nhà đầu tư và hướng đến để đầu tư.
Và bản thân tôi thì cũng đã có gặp rất nhiều đầu tư.
Từ các như Hà Nội hoặc là Bắc Ninh người ta lên đây để đầu tư.
Và cũng đạt được một số là giao dịch cũng khá là tích cực.
Với nhiều thay đổi.
So với trước, từ hạ tầng giao thông đến hạ tầng khu vực.
Mà đặc biệt là nhiều địa phương có những chính sách kích thích, thu hút nhà đầu tư.
Điều này phần nào giúp cho thị trường bất động sản phía Bắc.
Có những chuyển biến tích cực trong những năm gần đây.
Theo nhiều dự báo.
Thì những tỉnh thành khu vực phía Bắc.
Vẫn còn nhiều tiềm năng phát triển bất động sản.
Không chỉ riêng bất động sản nghỉ dưỡng.
Mà các loại hình như chung cư.
Với những khu có tốc độ dân số tăng nhanh.
Và nhiều khu công nghiệp trọng điểm.
Với các nhà đầu tư thứ cấp.
Giá trị bất động sản trong tương lai.
Chính là yếu tố quan trọng nhất khi đưa ra quyết định.
Mức đầu tư ban đầu thấp.
Đường biên lợi nhuận còn kéo dài.
Đây chính là điểm cộng giúp các dự án đất nền.
Tại vùng ven Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Thu hút nhà đầu tư trong thời gian qua.
Thưa quý vị và các bạn.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình thị trường bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.
Thị trường bất động sản, phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
trong những chương trình tiếp theo